Tại khu cách ly tập trung Đồng Nghệ, xã Hòa Khương, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Liên tục tiếp nhận nhiều đợt du học sinh Việt Nam trở về từ Hàn Quốc.
Và với sự chuẩn bị kỹ lưỡng về các phương tiện cơ sở vật chất, vật tư y tế và nhu yếu phẩm.
Cùng đội ngũ quân y và chiến sĩ chăm lo cho các trường hợp.
Cho nên là các du học sinh đều yên tâm cách ly phòng dịch covid mười chín.
Thưa quý vị và các bạn, hiện tại thì chúng tôi đang có mặt tại khu cách ly tập trung Đồng Nghệ.
Thuộc Trung tâm Huấn luyện Dự bị Động viên Bộ Chỉ huy Quân sự thành phố Đà Nẵng.
Tính từ ngày 24 tháng 2 đến nay, trung tâm đã tiếp nhận 15 đợt với hơn 270 trường hợp trở về từ vùng dịch.
Qua quá trình theo dõi thì sức khỏe của các trường hợp được cách ly tại đây rất là ổn định.
Cuộc sống sinh hoạt ở đây đều đảm bảo an toàn. Và dự kiến trong vài ngày tới.
Các trường hợp cách ly sẽ được trở về cộng đồng sau 14 ngày theo dõi.
Với sức chứa toàn bộ khu vực cách ly khoảng 300 người, trong đó khu cách ly nữ hiện đã có gần 150 trường hợp.
Chủ yếu là du học sinh được bố trí sinh hoạt, gồm hai tầng thoáng đãng, mỗi cá nhân ở một giường đơn thoải mái ngủ nghỉ đi lại.
Qua ghi nhận của phóng viên, hầu hết các trường hợp cách ly đều rất hài lòng với việc phục vụ nơi đây.
Mọi người ở chung cũng rất là vui, hòa đồng với nhau.
Xong cơm thì ngày ba bữa, xong cũng cũng chả phải làm gì, chỉ có ăn rồi ngủ thôi.
Mọi người cũng, mấy anh bộ đội cũng nhiệt tình.
Ngay trên sân bay tụi em bị cách ly như thế, tụi em cứ có cảm giác là hoang mang nhưng mà cũng hơi một chút sợ sệt.
Nhưng lúc về đến đây thì nó lại khác.
Tình phòng ở rồi cả thức ăn rồi cả cái quản lý của các anh ở đây.
Thực sự là chúng em cảm thấy rất là hài lòng và cảm ơn các anh một phần nữa.
Hiện nay bộ phận phục vụ ở tại trung tâm cũng đã phát huy hết trách nhiệm.
Thực hiện đúng cái nhiệm vụ của mình và đã bảo đảm tốt cái nhu cầu ăn ở cho công dân đến cách ly.
Tính đến nay, thành phố Đà Nẵng đã có nhiều phương án để có thêm nhiều cơ sở cách ly.
Nhằm đáp ứng được tất cả các trường hợp từ vùng dịch COVID-19 về Đà Nẵng.